hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo
xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong các bản tin tiếp theo
Theo Bộ Y tế, trước mắt tiêm vaccine phòng COVID-19 miễn phí cho người dân sau khi tiêm đủ liều bổ sung, từng bước nghiên cứu cơ chế tiêm vaccine dịch vụ sau khi tiêm đủ 3 mũi.
Hiện nay, theo hướng dẫn của Bộ Y tế, phần lớn người dân Việt Nam tiêm 3 mũi vaccine, gồm một liều tăng cường, trừ một số trường hợp đặc biệt như người tiêm vaccine Sinopharm, Sputnik sẽ phải tiêm 4 mũi, một liều bổ sung và một liều tăng cường.
Có thể thấy Việt Nam đã trải qua giai đoạn dịch bệnh căng thẳng và đang hướng dần đến việc ổn định đời sống, đảm bảo chính sách hỗ trợ người dân cũng như quan tâm đến cải thiện đời sống của đội ngũ y tế bác sĩ.
Dù đến thời điểm hiện tại có thể nhận định Việt Nam đã kiểm soát tốt dịch COVID-19, song Thủ tướng Chính phủ không vì thế mà lơ là với dịch bệnh, luôn quan tâm đến việc duy trì sức khỏe cho người dân thông qua việc đề nghị Bộ Y tế nghiên cứu kinh nghiệm tiêm vaccine mũi 4 của thế giới để có phương án triển khai tại nước ta thời gian tới.
Trẻ chưa đi học thì cha mẹ mong mỏi từng ngày vì khó khăn trong việc cân bằng cuộc sống lẫn đảm bảo công tác. Trẻ được đến lớp thì niềm vui chưa trọn đã thấy xuất hiện nhiều áp lực vô hình với không chỉ phụ huynh mà cả với nhà trường, nhất là các trường tư thục.
Sau hơn 2 năm dịch bệnh COVID-19 và hơn một năm ngừng hoàn toàn hoạt động, với nhiều trường tư, việc có đủ nhân lực, chi phí hoạt động trở lại và thậm chí là tuyển sinh đủ học sinh là một thử thách rất lớn.
Mới hôm qua ngày 12 tháng 4, hiệu trưởng nhóm lớp mầm non tư thục Những Ngôi Sao.
Nhỏ, vừa lo tìm thợ, vừa phải tự tay làm nhiều việc để giảm bớt gánh nặng chi phí. Vì hôm nay 13 tháng 4 đã là ngày đón học sinh trở lại, nhưng nhiều phòng học vẫn ngổn ngang, camera chưa có tín hiệu.
Một trường cần 200 đến 300 triệu đồng để chỉnh trang lại toàn bộ các phòng, vậy mà đến giờ mới chỉ có 5 học sinh đăng ký đi học.
Tương tự như trường hợp trên, trường mầm non Just Kids có khuôn viên rộng, tự dọn không xuể, trường học phải thuê thêm đội vệ sinh công nghiệp đến dọn dẹp.
Quá nhiều việc phải làm cùng lúc nên nhà trường quyết định.
Lùi thời gian đón học sinh muộn một tuần so với quyết định của thành phố.
Khó khăn, áp lực là điều không tránh khỏi ở giai đoạn bắt đầu lại thích nghi với cuộc sống bình thường mới.
Tốn kém nhưng không thể không làm, cố gắng nỗ lực cũng là tình trạng chung của nhiều cơ sở mầm non.
Dẫu vậy, được mở cửa đón học sinh đã là niềm vui quá lớn, thế nên tất cả các trường đều đang quyết tâm chuẩn bị chu đáo nhất có thể cho ngày các bé quay trở lại trường, đảm bảo cho các con một môi trường học tập vui chơi trọn vẹn, đầy đủ và an toàn.
Ngày 12 tháng 4, đại diện Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau cho biết bé gái gần 8 tháng tuổi bị tiêm nhầm vaccine phòng COVID-19 đã ổn định sức khỏe và được xuất viện sau gần 2 tuần theo dõi, chăm sóc đặc biệt tại khoa nội của bệnh viện.
Theo bác sĩ Huỳnh Thúy Hằng, trưởng khoa cấp cứu nhi Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau, do bé bị tiêm nhầm vaccine phòng COVID-19 nên yêu cầu người nhà tiếp tục theo dõi sức khỏe của bé NNM để sớm phát hiện xử trí kịp thời những dấu hiệu bất thường nếu có.
Được biết, vaccine được chỉ định tiêm cho bé là vaccine SII, vaccine 5 trong 1 và OPV. Tuy nhiên, nhân viên y tế đã bất cẩn tiêm nhầm loại vaccine phòng COVID-19 cho bé NNM, vaccine Comirnaty Pfizer, liều lượng 0,3 ml.
Ngay sau đó bé NNM được đưa vào phòng bệnh để theo dõi sức khỏe. Để đảm bảo an toàn, trạm y tế đã chuyển bé đến khoa cấp cứu hồi sức, trung tâm y tế huyện Ngọc Hiển để theo dõi.
Ngày 1 tháng 4, bé NNM được chuyển đến Bệnh viện Sản Nhi Cà Mau để tiếp tục theo dõi.
Sau 2 tuần theo dõi, hiện tại tình trạng của em bé đã ổn định. Trước khi bé xuất viện, bác sĩ đã tư vấn hướng dẫn người nhà cách theo dõi, chăm sóc tại nhà, đảm bảo an toàn tuyệt đối và kết nối điện thoại với bác sĩ của bệnh viện để nhanh chóng hỗ trợ khi cần thiết.
Liên quan đến sự việc trên, Giám đốc Sở Y tế tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo chấn chỉnh, không để xảy ra sự cố tương tự trong thời gian tới, đồng thời yêu cầu nhân viên y tế cơ sở tuân thủ thực hiện nghiêm các quy định của Bộ Y tế trong công tác tiêm chủng.
May mắn vì trường hợp này không xảy ra những điều ngoài ý muốn. Đây cũng là lời nhắc nhở đến một bộ phận nhân viên y tế trong công tác tiêm chủng, đặc biệt là với trẻ nhỏ cần tuyệt đối cẩn thận, an toàn để không tái nhiễm thêm bất kỳ sự nhầm lẫn nào tương tự như trường hợp trên.
Đối tượng đến khám do chậm phát triển ngôn ngữ, tinh thần tại Bệnh viện Nhi Trung ương chủ yếu là trẻ dưới 3 tuổi, cá biệt có trẻ dưới 6 tuổi. Đặc biệt trẻ sinh ra trong giai đoạn dịch bệnh kéo dài nên không có cơ hội tương tác xã hội.
Trong khi đó, thời gian tiếp xúc thiết bị thông minh quá nhiều nên trẻ còn giảm dần, thậm chí không có nhu cầu giao tiếp. Đáng lo ngại, nhiều bậc phụ huynh còn chưa thực sự quan tâm đúng mực đến vấn đề này ở trẻ.
Tiến sĩ bác sĩ chuyên khoa 2 Trịnh Quang Dũng, trưởng khoa phục hồi chức năng Bệnh viện Nhi Trung ương cảnh báo, rất nhiều người nhầm lẫn khái niệm giữa chậm phát triển ngôn ngữ, giao tiếp, tinh thần với một số bệnh lý khác như rối loạn tự kỷ, tăng động, rối loạn hành vi khác.
Rất nhiều người tự lên mạng tìm hiểu và tự đưa ra cách can thiệp. Một tình trạng nữa là cố tình lãng quên. Đứa trẻ hơn 1 tuổi, 2 tuổi vẫn bảo ngày xưa bố mẹ nó cũng chậm nói nên nó chậm nói là đương nhiên.
Theo các bác sĩ, khi khả năng ngôn ngữ chậm thì sẽ dẫn tới một số những cái kỹ năng khác bị hạn chế như là thu mình, không muốn tiếp xúc với thế giới xung quanh, nhút nhát, không tự tin và có thể ảnh hưởng cả tới chỉ số IQ, chỉ số cảm xúc.
Tình trạng này kéo dài sẽ khiến trẻ phải đối mặt với nguy cơ tăng động, giảm chú ý, tư.
Ngôn ngữ của trẻ bị hạn chế, thậm chí tự kỷ.
Đang trong độ tuổi học nói thì lại phải nghỉ học do dịch Covid-19. Đây là một trong những nguyên nhân khiến số trẻ mầm non chậm nói có chiều hướng gia tăng thời gian gần đây.
Cùng với đó là những nguyên nhân khác mà nếu không được phát hiện kịp thời, từ tình trạng chậm nói có thể dẫn đến những bệnh lý khác ở trẻ.
Các bác sĩ khuyến cáo các gia đình cần quan tâm để ý đến những mốc phát triển cơ bản của trẻ, phát hiện kịp thời những bất thường, không tự ý lên mạng tìm hiểu hoặc là mang tâm lý chủ quan mà cần đưa trẻ đến gặp bác sĩ để có thể nhận tư vấn chính xác nhất về tình trạng của trẻ, tránh những hậu quả không đáng có về sau.
Cụ thể là trường hợp của chị Lê Thị Hồng Hải, quê xã Trấn Dương, Vĩnh Bảo, Hải Phòng. Chị Hải làm cho một công ty ở huyện An Dương, cách nơi trọ khoảng 10 km, còn chồng chị làm thợ lắp đặt biển quảng cáo.
Tổng thu nhập của hai vợ chồng hàng tháng được khoảng 15 triệu đồng. Trong khi đó, chị Hải cho biết hàng tháng tiền thuê căn phòng là 1 triệu đồng, còn tiền điện nước khoảng 500.000 đồng. Thậm chí gia đình chị còn không dám lắp điều hòa vì sợ tốn tiền điện, dù căn phòng vô cùng chật hẹp và bí bách.
Chị Hải chia sẻ rằng giá cả leo thang nên chi phí sinh hoạt rất tốn kém, đồng lương eo hẹp nên phải thắt chặt chi tiêu, dành dụm tiền mua sữa, bỉm, thuốc men, gửi tiền về quê nuôi con gái đang ở với ông bà nội.
Thu nhập của chị mấy tháng nay bị sụt giảm vì chị phải nghỉ làm do dịch bệnh COVID-19. Không những tài chính suy giảm, sức khỏe vợ chồng chị cũng bị ảnh hưởng. Có những di chứng hậu COVID-19 như hụt hơi, tức ngực, khó thở, mất ngủ. Chị vẫn phải cố gắng đi làm để có thu nhập duy trì cuộc sống.
Dù đã tìm mọi cách từ tiết kiệm các khoản chi và kiếm thêm từ các nguồn khác như bán hàng online, nhưng tình trạng kinh tế vẫn không khởi sắc. Vợ chồng chị đang ngóng chờ khoản hỗ trợ tiền thuê nhà trọ của chính phủ.
Theo dõi tin tức báo chí và biết được chính sách hỗ trợ tiền thuê nhà trọ người lao động là 500.000 đồng một tháng và được tối đa 3 tháng. Mặc dù số tiền không quá lớn, nhưng chị Hải rất mong mỏi nhận được khoản trợ cấp này để hỗ trợ phần nào sự thiếu thốn của hiện tại.
Được biết, trường hợp của chị Hải chỉ là một trong những trường hợp tiêu biểu về tình trạng công nhân vất vả cân bằng cuộc sống hậu dịch bệnh. Cũng có nhiều trường hợp khó khăn tương tự mong muốn khoản hỗ trợ thuê nhà trọ sớm đến tay người lao động.
Với nhiều người thì khoản tiền hỗ trợ 1,5 triệu đồng là nhỏ, nhưng với những công nhân ngày ngày đi làm thuê thì lại rất đáng quý và có ý nghĩa động viên tinh thần rất lớn. Mặc dù nhà nước cũng đã ban hành những chính sách tăng giờ làm để người lao động có thể tăng thêm thu nhập, tuy nhiên số tiền ấy cũng quá nhỏ bé với một gia đình phải đi thuê trọ.
Và trang trải cuộc sống nơi đất khách quê người. Hy vọng với những trường hợp công nhân như chị Hải sẽ sớm nhận được tiền trợ cấp theo chính sách hỗ trợ của nhà nước ban hành.
Trước đó, chính quyền Thượng Hải đã phân loại hơn 7.000 khu dân cư là khu vực có nguy cơ thấp khi không ghi nhận ca mắc mới COVID-19 nào trong vòng 14 ngày và một số khu dân cư đặc thù ở các quận cho phép người dân ra khỏi nhà.
Tuy nhiên, trong khi một số người được phép ra khỏi nhà trong ngày 12 tháng 4, vẫn còn nhiều người đang đợi sự cho phép của chính phủ.
Theo giới chức Thượng Hải, người dân sinh sống tại khu vực.
Có nguy cơ thấp hơn, được biết đến là khu vực phòng ngừa, vẫn phải chịu sự kiểm soát và phải tuân thủ nghiêm ngặt các biện pháp giãn cách xã hội nghiêm ngặt.
Trước tình trạng khủng hoảng về lương thực, chính quyền Thượng Hải cũng đã nỗ lực mở lại các siêu thị, cửa hàng tiện lợi và hiệu thuốc, song các cơ sở kinh doanh không thiết yếu vẫn sẽ bị đóng cửa.
Trung Quốc hiện đang phong tỏa toàn bộ hoặc một phần đối với 45 thành phố, chiếm 26,4% dân số cả nước.
Thủ tướng Lý Khắc Cường cảnh báo Trung Quốc cần hết sức cảnh giác trước những cái áp lực suy giảm kinh tế và cho biết rằng cuộc chiến chống COVID-19 cần phải kết hợp với phát triển kinh tế và xã hội.
Nhiều người dân bất bình về các quy định của chính sách phòng dịch ở Thượng Hải, nên sau một thời gian dài phong tỏa, nhu cầu ra ngoài hít thở không khí, mua sắm thực phẩm, thuốc men và chữa bệnh là điều ai cũng mong muốn.
Vì vậy, việc chính quyền Thượng Hải nới lỏng phòng dịch thực sự là tin đáng mừng, giúp giải tỏa tâm lý người dân nơi đây.
Tuy nhiên, nhiều người tụ tập không kiểm soát sẽ gây ra những nguy cơ tiềm ẩn đối với công tác phòng chống dịch.